Từ ngày 23 đến ngày 25 tháng 8, chợ công nghệ và thiết bị chuyên ngành tự động hóa 2017 đã được diễn ra tại Hà Nội.
Sự kiện do Bộ Khoa học và Công nghệ tổ chức với mục đích kết nối cung cầu công nghệ.
Giúp các tổ chức nghiên cứu khoa học và các doanh nghiệp gặp gỡ, mua bán, chuyển giao công nghệ có hiệu quả.
Tại chợ công nghệ 2017, các tổ chức khoa học công nghệ, các trường, viện nghiên cứu trưng bày và giới thiệu những sản phẩm công nghệ.
Thiết bị, những thành tựu sản phẩm mới nhất trong lĩnh vực tự động hóa.
Qua đó, mở ra cơ hội cho các viện nghiên cứu, các tổ chức khoa học và công nghệ, doanh nghiệp quảng bá sản phẩm.
Trao đổi, tìm kiếm đối tác kinh doanh, mở rộng thị trường, chuyển giao công nghệ trong lĩnh vực này.
Cái chợ công nghệ này thì công ty của em cũng mong muốn là được trưng bày giới thiệu các sản phẩm của công ty em.
Và qua đây muốn tìm kiếm thêm một số đối tác của công ty để cùng làm việc và phát triển.
Em mang đến một số thiết bị của các hãng ở Nhật như là Omron, Mitsu, Yaskawa.
Hôm nay chúng tôi tham dự là có hai loại sản phẩm, tức là sản phẩm là những cái dây chuyền thiết bị để mà chế biến cô đặc nước quả.
Ví dụ như là lọc nước tinh khiết.
Và một loại sản phẩm, một dòng sản phẩm nữa là các cái sản phẩm hóa dược, các sản phẩm từ công nghệ sinh học.
Chợ công nghệ 2017 với khoảng 40 gian hàng đặc biệt của các công ty hàng đầu trong lĩnh vực tự động hóa.
Đã thu hút nhiều người đam mê công nghệ đến tham quan và trao đổi về sản phẩm.
Với hội chợ này thì mình thấy đây là một cơ hội rất tuyệt vời dành cho các bạn sinh viên.
Những người khách tham quan cũng như là những người khách hàng có cơ hội được tìm kiếm những cái sản phẩm của mình.
Được học tập cũng như được trang bị các kiến thức liên quan đến điện tự động hóa.
Chợ công nghệ 2017 có ý nghĩa quan trọng không chỉ đối với các nhà khoa học.
Mà còn hỗ trợ các doanh nghiệp những giải pháp công nghệ, cách tiếp cận mới, tiên tiến.
Và các chính sách mới nhất của nhà nước về đầu tư đổi mới công nghệ.
Và tiếp cận các quỹ hỗ trợ phát triển khoa học và công nghệ.